Trên cương vị Tổng Bí thư và nhiều chức vụ quan trọng khác, đồng chí Lê Khả Phiêu đã để lại ấn tượng tốt đẹp trong lòng nhân dân cả nước bởi tài đức, sự sáng suốt, chân thành và giản dị.